Trải qua suốt quá trình xây dựng và trưởng thành, công tác phát triển Đảng, tạo nguồn kế cận cho Đảng.
Luôn được các tổ chức cơ sở đảng quan tâm chú trọng.
Tại Đảng bộ đảo Nam Yết, huyện đảo Trường Sa của tỉnh Khánh Hòa, những năm qua.
Cấp ủy đơn vị luôn chú trọng bồi dưỡng lý tưởng cách mạng, quản lý rèn luyện bộ đội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cán bộ chiến sĩ trẻ phấn đấu tốt được kết nạp vào Đảng.
Qua đó, góp phần nâng cao chất lượng công tác đảng, công tác chính trị ở cơ sở.
Lễ kết nạp được đơn vị tổ chức ngay trên đảo giữa bốn bể sóng nước. Đây không chỉ là niềm vinh dự của riêng chiến sĩ.
Mà đó còn là niềm vui chung của tất cả cán bộ chiến sĩ trên đảo.
Khi đang hướng về kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam. Và khi được kết nạp vào Đảng thì cảm xúc của em là đó là một.
Trình cố gắng thì em cảm thấy rất là vinh dự cho bản thân, được góp sức nhỏ nhoi của mình để xây dựng một tổ chức đảng thật sự vững mạnh, sẽ góp phần xây dựng đất nước ngày càng vững mạnh, và đó là niềm tự hào của bản thân và gia đình. Năm 2019, từ công tác đào tạo nguồn, lựa chọn cán bộ chiến sĩ gương mẫu.
Đảng bộ đảo Nam Yết đã tổ chức bồi dưỡng các đoàn viên ưu tú do các tổ chức đoàn cơ sở giới thiệu.
Qua kiểm tra đánh giá quá trình học tập rèn luyện, có 100% đoàn viên thanh niên đạt yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Hơn 85% xếp loại khá giỏi.
Từ kết quả này, trong năm 2019 đã có nhiều đồng chí vinh dự được đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Không vì số lượng, không vì chỉ tiêu mà xem nhẹ chất lượng, tiêu chuẩn để kết nạp đảng viên.
Do vậy những đồng chí nào mà được kết nạp Đảng là đều hoàn toàn là những đồng chí xuất sắc.
Chính vì thực hiện tốt các nội dung trên mà quá trình lãnh đạo luôn hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thời gian qua, công tác phát triển Đảng ở Trường Sa luôn được triển khai dưới nhiều hình thức.
Song song với công tác phát triển Đảng, chất lượng sinh hoạt tại các tri bộ được nâng lên rõ rệt.
Trong đó công tác giáo dục chính.
Trị tư tưởng cho cán bộ chiến sĩ trong toàn đơn vị luôn được cấp ủy, các tri bộ quan tâm.
Nhất là giáo dục cho chiến sĩ nhận thức đầy đủ về chủ quyền biển đảo.
Truyền thống vẻ vang của quân đội nhân dân Việt Nam, từng bước nâng cao trách nhiệm của người chiến sĩ hải quân.
Trong công cuộc đổi mới đất nước, gìn giữ biển đảo quê hương.